Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 11 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì ban chỉ đạo.
Để kiểm điểm công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tuần qua.
Đồng thời đưa ra các giải pháp, nhiệm vụ trọng tâm phù hợp với tình hình trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận cuộc họp, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Ghi nhận đánh giá cao, biểu dương sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các cấp.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Nhất là lực lượng trên tuyến đầu chống dịch như quân đội, y tế, công an, các cơ quan truyền thông.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh những chuyển biến đạt được trong công tác phòng chống dịch COVID-19 tuần qua.
Tiếp tục khẳng định việc kiện toàn tổ chức chỉ đạo chỉ huy mang lại hiệu quả.
Và các biện pháp phòng chống dịch đề ra là đúng đắn, kịp thời.
Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế trong công tác phòng chống dịch thời gian qua.
Đồng thời đề ra mục tiêu nhanh chóng kiểm soát tình hình, khống chế dịch bệnh, tổ chức sản xuất an toàn.
Đặc biệt là phải giảm tối đa các ca tử vong do dịch covid mười chín.
Để đạt được mục tiêu đã đề ra, Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Tiếp tục phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các cấp, nhất là ở cơ sở.
Nâng cao vai trò nêu gương, dám nghĩ, dám làm của người đứng đầu trong chỉ đạo tổ chức triển khai các hoạt động phòng chống dịch.
Tuy nhiên, phải tránh hai khuynh hướng lơ là, mất cảnh giác khi phòng chống dịch mới đạt được kết quả ban đầu.
Và khi đã giãn cách trong thời gian dài.
Chủ quan, nóng vội muốn mở lại các hoạt động sản xuất kinh doanh ngay.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục quán triệt và triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch ngay tại xã, phường, thị trấn.
Khi thực hiện xã phường thị trấn phải thật sự là pháo đài, người dân phải thật sự là chiến sĩ.
Người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Thủ tướng Chính phủ cũng nhắc nhở các địa phương đảm bảo an dân, an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nhất là tại các địa phương thực hiện giãn cách, tăng cường giãn cách xã hội và các địa bàn, khu công nghiệp, chế xuất, doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị và các bạn, là một trong năm tỉnh thành phố được Bộ Y tế yêu cầu hoàn thành tiêm mũi 1 vaccine phòng COVID-19.
Cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên trước ngày 15 tháng 9.
Đến nay, Hà Nội đang dồn lực phấn đấu hoàn thành mục tiêu trên.
Thành phố đã huy động toàn ngành y tế thủ đô phối hợp với các bệnh viện, bộ ngành trung ương đóng trên địa bàn.
Trạm y tế, bệnh viện, cơ sở tiêm chủng dịch vụ, phòng khám đa khoa cả trong và ngoài công lập.
Đủ điều kiện tiêm chủng theo quy định để triển khai hơn 1.000 dây chuyền tiêm cố định và lưu động.
Tại điểm tiêm nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức, phường Cát Linh, quận Đống Đa.
Đã một lần không đủ điều kiện tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Hôm nay bà Trần Thị Lư, 72 tuổi, cảm thấy rất yên tâm sau khi được tiêm mũi 1.
Mà tiêm xong rồi thì cảm thấy bây giờ là cảm thấy nó ngồi nó tin tưởng, làm trật tự hoàn toàn, anh chị em từ bảo vệ cho đến công an cho đến mọi người là bác sĩ tiêm cho là rất là chu tất.
Nói chung là từ khâu tổ chức ở phòng ngoài cho đến trong này là đều tốt cả.
Để hoàn thành mũi 1 cho 100% dân số trên 18 tuổi ở địa bàn.
Hiện 21 điểm tiêm cố định đã được thiết lập tại 21 phường để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Vì vậy, việc xét nghiệm lần này sẽ là căn cứ để phường Khương Trung.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong thời gian tới. Đỡ vất vả phải đi chỗ nọ chỗ kia. Rồi thứ hai nữa là mình cũng được phát hiện xem nhỡ không may mình có bị Covid không thì mình còn đi chữa bệnh. Trong cái quá trình coi như lấy thì điều hành ở tổ dân phố chúng tôi thì cũng huy động các ban ngành, ngành đoàn thể phối hợp cùng tổ chức thực hiện để đảm bảo coi như an toàn và duy trì theo trật tự thời gian và giữ cái khoảng cách theo đúng cái quy định.
Để triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine, xét nghiệm thần tốc trên địa bàn.
Đã có 11 tỉnh, thành phố lân cận cử gần 4.000 cán bộ y tế hỗ trợ Hà Nội.
Họ sẽ phối hợp chặt chẽ với các địa phương sở tại nhằm đảm bảo kịp thời.
Hiệu quả và an toàn phòng chống dịch cho người dân.
Góp phần cùng thủ đô và cả nước sớm khống chế đẩy lùi dịch bệnh.

Dịch sẽ hạn chế và dân mình sẽ có một cuộc sống sẽ tốt đẹp hơn. Với cái nguồn lực, cái năng lực chạy xét nghiệm của Bắc Giang thì chúng tôi có thể hỗ trợ là chạy luôn.
Để đảm bảo là trong 24 tiếng sẽ trả được kết quả.
Cái thứ hai đó là chúng tôi trong quá trình làm thì triển khai theo quy trình và ứng dụng.

Trong khi dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp tại nhiều tỉnh thành phố.
Để đảm bảo khống chế dịch bệnh được nhanh nhất.
Hà Nội đang tận dụng mọi nguồn lực để bao vây, khoanh vùng, dập dịch.
Các dây chuyền tiêm chủng, xét nghiệm ở các tỉnh đều được đưa về các quận huyện.
Và chúng tôi cũng sẽ chọn về mặt năng lực xét nghiệm, về địa bàn, địa giới hành chính.
Cũng như là cái việc mà phối hợp làm sao mà thật sự là khoa học, chặt chẽ nhất và hiệu quả.
Theo Bộ Y tế, để giảm thời gian giãn cách, phải phát hiện bằng được.
Tầm soát bằng được các trường hợp lây nhiễm trong cộng đồng để cách ly khoanh vùng.
Một cách triệt để, từ đó nới lỏng dần việc giãn cách, đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Do đó, vấn đề xét nghiệm rất quan trọng.
Hà Nội đã triển khai rất là bài bản trong vấn đề về tiêm vaccine.
Và công suất tiêm vaccine của Hà Nội hiện nay như ngày hôm qua là hơn 300.000 liều trong một ngày.